Xã Quang Tiến là xã đầu tiên của huyện Tân Yên đạt chuẩn nông thôn mới.
Đây cũng là xã có nhiều hộ dân là người dân tộc thiểu số.
Chỉ riêng tại thôn Đồng Sào 2, trong 98 hộ nhân khẩu của thôn thì đã có 42 hộ là người dân tộc thiểu số. Nói chuyện.
Chủ yếu sống vào nghề nông.
Do các hộ người dân tộc có hạn chế về nhiều mặt nên việc định hướng sản xuất chăn nuôi cho bà con.
Đã được tri bộ thôn đặt làm nhiệm vụ trọng tâm để vận động lựa chọn một cách làm phù hợp cho từng gia đình.
Từ đó phát triển kinh tế cho toàn bộ thôn miền núi này.
Nắm bắt cái công nghệ thông tin và bên trên thì so với các thôn là chúng tôi là kém hơn, với hai nữa là.
Để mà cái công tác tuyên truyền tới cái người dân và cái mô hình phát triển kinh tế.
Đặc biệt là cái cây trồng và phát triển trang trại thì là nó chưa được sâu rộng. Đồng chí.
Đồng chí bí thư chi bộ là trưởng thì cũng đã chỉ đạo tới chính quyền thôn.
Thường xuyên là đến các hộ gia đình.
Mà có nhu cầu về phát triển kinh tế thì đặc biệt là cái chuyển đổi về cái cây trồng vật nuôi.
Thì chúng tôi đã tuyên truyền vận động bà con là tham gia vào cái sản xuất để cho cái thu nhập cao.
Khác với nhà anh Nguyên, bà Đào chọn chăn nuôi để phát triển mô hình kinh tế gia đình.
Làm trang trại từ năm 2008, chủ yếu là nuôi cá và lợn xề, lợn bột.
Thu nhập từ công việc này đem lại cho gia đình bà khoảng hơn 200 triệu.
Một năm. Với thu nhập này, kinh tế gia đình bà đã được cải thiện rất nhiều.
Mô hình chăn nuôi của gia đình bà được nhân rộng, phổ biến trong toàn xã.
Từ khi tôi làm thì cảm thấy kinh tế gia đình cũng vươn lên.
Thấy kinh tế nó ổn định hơn.
Nói chung là xã cũng khuyến khích để làm để gọi là nông thôn đổi mới lên.
Để làm cho chúng tôi được kinh tế nó khá hơn.
Có giúp đỡ để làm tôi để được làm ao với trang trại.
Thành công lớn nhất mà Đảng bộ xã Quang Tiến đạt được trong nhiệm kỳ vừa qua đó là Quang Tiến được công nhận là xã chuẩn quốc gia nông thôn mới, về đích sớm trước một năm.
Hoàn thành vượt chỉ tiêu so với nghị quyết Đảng bộ xã đề ra như tổng giá trị sản xuất đạt 195,2 tỷ đồng, vượt so với mục tiêu đại hội là 87.
Trong đó nông lâm thủy sản đạt 97,6 tỷ đồng, tỷ lệ hộ nghèo còn 4,06%, giảm 2,44% so với năm 2010.
Để đạt được những kết quả này sẽ phải nghiên cứu, xác định đúng mô hình để phát triển kinh tế.
Đặc biệt là trong cái lĩnh vực kinh tế thì đối với lại xã chúng tôi đã chuyển đổi một số cái mô hình từ coi như là làm ruộng thuần nông sang coi như là canh tác.
Có cái việc chuyển đổi thành vùng sản xuất hàng hóa tập trung.
Thứ hai nữa là chuyển đổi một số cái mô hình sang trang trại và gia trại.
Đối với công tác thực hiện trang trại gia trại thì Quang Tiến tôi đã.
Làm tương đối tốt và đã có hàng trăm hộ chuyển đổi và đã thu lại hiệu quả kinh tế cao.
Xã Quang Tiến có đầy đủ các yếu tố tiềm năng, điều kiện tự nhiên, hạ tầng cơ sở thuận lợi.
Để phát triển mô hình kinh tế mới và chuyển dịch cơ cấu kinh tế.
Tuy nhiên trước đây do chưa khai thác triệt để tiềm năng thế mạnh.
Nhân dân trong xã chưa biết chọn loại hình nông nghiệp phù hợp cho từng hộ gia đình.
Nên đời sống chưa được nâng cao.
Việc đi sâu, nắm bắt tâm tư của bà con nông dân, am hiểu thế mạnh cũng như hạn chế của địa phương.
Đã giúp đảng bộ xã đưa ra những định hướng đúng đắn tới từng tri bộ thôn để tư vấn.
Định hướng làm kinh tế cho người dân trong xã.
Chính việc lãnh đạo chỉ đạo sát sao của đảng ủy xã về phát triển kinh tế.
Đã tạo điều kiện và phát huy được tính tích cực vươn lên của người dân.
Góp phần đưa nghị quyết vào cuộc sống đạt hiệu quả cao.
Các cuộc hòa đàm tại Geneva do đặc phái viên Liên Hợp Quốc Staffan de Mistura dẫn dắt. Trong cuộc họp ở Kazakhstan, phe đối lập Syria tuyên bố chỉ thảo luận về các biện pháp cứu vãn lệnh ngừng bắn mà không tham gia bất cứ một cuộc thảo luận chính trị nào. Theo kế hoạch ban đầu, cuộc hòa đàm sắp tới về Syria do Liên Hợp Quốc bảo trợ sẽ diễn ra vào ngày 8 tháng 2 tại Geneva, tuy nhiên đã bị hoãn lại, dự kiến sẽ được tổ chức vào ngày 20 tháng 2 tới. Nhiều hãng hàng không lớn trên thế giới đã dùng thực thi sắc lệnh do Tổng thống Donald Trump ban hành hồi cuối tháng trước.
Tạm cấm công dân từ 7 nước có đa số dân là người Hồi giáo nhập cảnh vào Mỹ.
Quyết định này được đưa ra sau khi một tòa án liên bang của Mỹ bãi bỏ lệnh cấm trên.
Các hãng hàng không bao gồm Air France của Pháp, British Airways của Anh.
Lufthansa của Đức, United Airlines của Mỹ và các hãng của Qatar, Thụy Sĩ.
Các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất và Nhật Bản.
Theo đó sẽ tiếp tục chuyên chở công dân của các quốc gia liên quan đến sắc lệnh của Mỹ.
Nếu thị thực cấm nhập cảnh của họ có giá trị.
Trong khi đó, một số hãng hàng không khác cho biết họ sẽ tiếp tục chờ đợi thêm văn bản xác nhận chính thức.
Và khuyến nghị hành khách liên hệ với cơ quan chức năng của Mỹ để có thêm thông tin chi tiết.
Xác lệnh của Tổng thống Trump yêu cầu tạm cấm công dân từ 7 quốc gia Hồi giáo nhập cảnh vào Mỹ trong vòng 90 ngày.
Tuy nhiên, thẩm phán liên bang tại Stitzer, ông James Robart công bố.
Phán quyết tạm bãi bỏ lệnh cấm để chờ xem xét rộng hơn về mặt pháp lý.
Hàn Quốc, Mỹ và Nhật Bản sẽ có kế hoạch nhóm họp tại Washington vào trung tuần tháng 2 này.
Để thảo luận các vấn đề liên quan đến chương trình thử hạt nhân và tên lửa của Triều Tiên.
Đây sẽ là cuộc gặp ba bên lần đầu tiên được tổ chức dưới thời Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Theo thông báo của Bộ Ngoại giao Hàn Quốc, cuộc gặp ba bên sẽ diễn ra tại thủ đô Washington của Mỹ.
Nhằm bàn luận các vấn đề hạt nhân của Triều Tiên.
Trong cuộc điện đàm vào ngày 7 tháng 2 tới giữa Ngoại trưởng Hàn Quốc Yun Bong Se.
Và người đồng cấp Mỹ Rex Tillerson.
Ngoài việc chúc mừng ông Rex Tillerson giữ cương vị Ngoại trưởng Mỹ.
Hai nhà lãnh đạo tập trung vào mối quan hệ chặt chẽ giữa hai nước trong vấn đề hạt nhân của Triều Tiên.
Ngoài ra, nội dung cuộc điện đàm đề cập đến nhiều vấn đề quan trọng khác.
Như tái khẳng định phát triển vững chắc quan hệ đồng minh Hàn Quốc và Mỹ.
Thảo luận phương án hợp tác nhằm đối phó trước tình hình an ninh khu vực ở Đông Bắc Á đang có nhiều biến động.
Bộ Thương mại Thái Lan hôm qua cho biết dự kiến sẽ bán hết toàn bộ số gạo 8,01 triệu tấn.
Được dự trữ trong nửa đầu năm nay và sẽ bắt đầu với lần mở bán đấu giá 2,87 triệu tấn gạo chất lượng cao vào ngày 16 tháng 2 tới.
Đợt bán đấu giá 2,87 triệu tấn gạo chất lượng tốt trong tháng 2 sẽ giúp giảm áp lực về giá trên thị trường thế giới.
Ngoài ra, việc bán hết gạo cũng sẽ giúp Thái Lan giảm gánh nặng chi phí cho việc bảo quản dự trữ kho gạo trong kho.
Số gạo còn lại sẽ được bán cho các nhà chế biến thực phẩm và sản phẩm công nghiệp do có chất lượng kém hơn.
Dự kiến Thái Lan sẽ bán hết số gạo dự trữ trong tháng 5.
Ước tính khoảng một nửa trong số 2,87 triệu tấn gạo đang được bán vào tháng 2 này sẽ là gạo thơm nhài, 20% là gạo trắng và còn lại là các loại gạo nếp.
Ngành xuất khẩu lúa gạo của Thái Lan dự kiến sẽ có một năm khó khăn, với nguồn cung cấp gạo tại các nước nhập khẩu và xuất khẩu tăng mạnh, trong khi nhu cầu trên thị trường lại xuống thấp hơn năm ngoái.
Hướng tới đối tượng khách hàng ở tầng lớp trung lưu đang bùng nổ ở Ấn Độ.
Trong bối cảnh doanh số bán hàng ở thị trường Trung Quốc chậm lại, tập đoàn công nghệ Apple cho biết sẽ bắt đầu sản xuất điện thoại iPhone ở nước này vào cuối tháng 4 năm 2017.
Theo tuyên bố của người phụ trách mảng công nghệ sinh học và công nghệ thông tin ở bang Karnataka, miền Nam Ấn Độ, một công ty sản xuất điện tử của Đài Loan Trung Quốc sẽ lắp ráp các sản phẩm điện thoại iPhone ở một nhà máy tại Ấn Độ phục vụ thị trường.
Apple hiện chỉ chiếm 2% thị phần ở Ấn Độ, trong khi đối thủ Samsung nắm trong tay đến 23% thị phần.
Ở quốc gia đông dân này. Việc sản xuất tại đây sẽ giúp Apple linh hoạt hơn trong việc phản ứng với những biến động của thị trường, cũng như giảm chi phí và hạ giá thành sản phẩm.
Apple hiện thâm nhập thị trường Ấn Độ thông qua bên thứ ba là các doanh nghiệp bán lẻ.
Tuy nhiên, hãng sẽ vấp phải rào cản pháp lý khi luật pháp đòi hỏi tỷ lệ nội địa hóa 30% nếu Apple muốn tự vận hành các cửa hàng của họ tại đây.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã khép lại chương trình Thời sự sáng của truyền hình nhân dân.